Cập nhật ca nhiễm COVID-19 mới tối mùng 3 tháng 3. Khó đoán định chính xác số ca mắc khi đến đỉnh dịch. Hà Nội chỉ bán thuốc Molnupiravir theo đơn cho người mắc COVID-19. F0 liên tiếp phá kỷ lục, Yên Bái hỏa tốc hạ nhiệt trong 10 ngày tới. Số ca nhiễm COVID-19.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Lai Châu giảm 1.151, Bắc Cạn giảm 687, Đắk Nông giảm 500.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Hà Nội tăng 3.547, Nghệ An tăng 1.823, Bình Dương tăng 1.200.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 95.127 ca một ngày.
Tình hình dịch Covid-19 tại Việt Nam.
Từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 3.885.631 ca nhiễm, đứng thứ 30 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 142 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người thì có 39.335 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 3.878.220 ca.
Trong đó có 2 540.
Bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là.
Thành phố Hồ Chí Minh 541.987, Hà Nội 319.048, Bình Dương 301.609, Đồng Nai 101.825 và Tây Ninh 96.
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 33.740 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 2.550.525 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.840 ca.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ là 3.039 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC 371 ca.
Thở máy không xâm lấn 89 ca.
Thở máy xâm lấn 332 ca.
số bệnh nhân tử vong tính từ mười bảy h ba mươi ngày hai tháng ba đến mười bảy h ba mươi ngày hai tháng ba
Ba đến 17 h 30 ngày ba tháng 3 ghi nhận 95 ca tử vong.
Tại Hà Nội 20, Hải Dương 7 ca trong 2 ngày, Thanh Hóa 6 ca trong 2 ngày.
Đắk Lắc 5, Đồng Nai 5, Hà Giang 5 ca trong 2 ngày, Đà Nẵng 4, Lâm Đồng 4, Bình Định 3, Kiên Giang 3, Quảng Ninh 3, Bình Thuận 2, Cần Thơ 2, Cao Bằng 2, Hà Nam 2, Hà Tĩnh 2, Lạng Sơn 2, Ninh Bình 2, Phú Thọ 2, Thành phố Hồ Chí Minh 2, Bình Phước, Đắk Nông, Đồng Tháp, Gia Lai, Hải Phòng.
Hòa Bình, Lào Cai, Phú Yên, Quảng Ngãi, Quảng Trị, Thái Nguyên, Trà Vinh, mỗi tỉnh thành phố có một ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 95 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 40.547 ca, chiếm tỷ lệ 1% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 trên 225 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49 và xếp thứ ba trong khối các nước ASEAN.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 23 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư trong khối các nước ASEAN.
Về tình hình xét nghiệm, số lượng xét nghiệm từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay đã thực hiện xét nghiệm được 33 900.
Tương đương 79.665.130 lượt người, tăng 114.197 mẫu so với ngày trước đó.
Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 2 tháng 3, có 376.284 liều vaccine phòng covid mười chín được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 195.672.969 liều.
Trong đó, số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 178 871 881 liều, mũi 1 là 70 780 325 liều, mũi 2 là 67 400.
485 548 liều, mũi ba là 1 444 843 liều, mũi bổ sung là 14 055 38 liều, mũi nhắc lại là 25 105.
Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 16.801.088 liều, trong đó mũi 1 là 8.635.842 liều, mũi 2 là 8.165.246 liều.
Nếu như Chủ tịch thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh khẳng định 2 tuần tới.
số ca mắc covid mười chín ở thành phố khả năng ứng dụng sẽ đạt được tăng hơn một liều
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia y tế lại cho rằng khó đoán định chính xác số ca mắc khi đến đỉnh dịch.
Thậm chí 50.000, 60.000 ca mắc tại Hà Nội rất có thể xảy ra.
Đồng thời cho biết thủ đô đang phải đối mặt với những thách thức rất lớn.
Nhất là số ca nguy kịch và tử vong đang tăng cao như thời điểm hiện tại.
Theo chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế nhận định.
Giữa tháng 3 sẽ là thời gian đạt đến đỉnh dịch của Hà Nội.
Tuy nhiên, rất khó để tính toán số ca thực sự khi lên đến đỉnh dịch sẽ có bao nhiêu ca bệnh một ngày.
Theo ông Nguyễn Huy Nga, hiện tại thành phố công bố trên 10 ca bệnh một ngày.
Tuy nhiên, con số thực tế có thể lên đến 50 đến 60 ngàn ca khi nhiều người có triệu chứng nên không xét nghiệm.
Có những trường hợp lại không khai báo khi mắc bệnh và thậm chí không liên hệ được với cơ sở y tế nên không được kiểm đếm.
Trong giai đoạn đỉnh dịch, ông Nguyễn Huy Nga cho rằng thống kê F.

Hà Nội cần tập trung cho những ca bệnh nặng, những ca thở máy và ca tử vong.
Khi người dân tiêm đủ vaccine, không có triệu chứng thì không cần quan tâm ca nhiễm hàng ngày nữa.
Có thể dễ dàng nhận thấy tốc độ gia tăng F trên địa bàn Hà Nội đã tác động đến mọi mặt của đời sống của người dân trong những ngày gần đây.
Các cơ quan, trụ sở vắng vẻ, các khuôn viên, nhiều khu chung cư sau 9 giờ tối đã vắng người.
Nhiều quầy thuốc luôn thông báo cháy hàng đối với các vật tư y tế thiết yếu như nước sát khuẩn tay.
Máy đo nồng độ oxy trong máu, bộ phận sinh phẩm xét nghiệm, thuốc hạ sốt.
Đặc biệt nhiều trường hợp F phản ánh liên hệ thông báo với y tế phường, xã khi phát hiện dương tính với SARS-CoV-2.
Rất khó khăn khi điện thoại không có người nghe máy.
Hiện tại trung bình mỗi ngày thành phố Hà Nội ghi nhận trên 10.000 ca nhiễm mới và có thể tiếp tục tăng cao.
Và đây chính là hệ quả tất yếu khi thành phố mở cửa tất cả hoạt động kinh tế xã hội.
Cũng như khi học sinh trở lại trường sau Tết Nguyên đán.
Để hạn chế tối đa ca bệnh nặng và nguy kịch, ngành y tế thành phố đã lập và quản lý chặt chẽ danh sách các nhóm nguy cơ cao.
Như người cao tuổi, nhiều bệnh lý nền, cao huyết áp, suy thận mãn tính, chạy thận nhân tạo, suy giảm miễn dịch.
Ung thư để tập trung ưu tiên tiêm chủng, đặc biệt là các mũi tiêm bổ sung.
Đây cũng là nhóm cần xét nghiệm sàng lọc định kỳ để phát hiện sớm, điều trị kịp thời, tránh chuyển biến nặng.
Bên cạnh đó, quản lý tốt bệnh nhân ở tầng 1 để hạn chế chuyển nặng.
Khi bệnh nhân xuất hiện triệu chứng nặng thì cần chuyển tuyến kịp thời.
Điều phối hợp lý giữa tầng 2, tầng 3 là cách hiệu quả nhất để giảm tải, ngăn chặn ca tử vong.
Có thể thấy hiện tại ca mắc của Việt Nam đang ở ngưỡng rất đáng báo động.
Không ai có thể nghĩ và tưởng tượng được viễn cảnh ca mắc mới ngày một căng thẳng và trầm trọng như thời điểm hiện tại.
Mặc dù chính phủ cùng với hệ thống y tế đã nỗ lực không ngừng nghỉ để kiểm soát dịch.
Thế nhưng Việt Nam đang xếp thứ 30 trên thế giới về ca mắc mới khi số ca ngày vượt ngưỡng 100.000 ca một ngày.
Ngay lúc này, mỗi người dân hãy ý thức hơn về trách nhiệm cộng đồng.
Bạn có thể trở thành F bất cứ lúc nào và đã nhiễm Covid không có chuyện bạn bất tử đâu ạ.
Rất có thể bạn sẽ bị tái nhiễm một chủng khác như Omicron chẳng hạn.
Không ai có thể nói trước được điều gì.
Tuy nhiên, đeo khẩu trang, thực hiện 5K là lời khuyên mà chúng tôi nghĩ là tốt nhất trong thời điểm hiện tại.

Đảm bảo quyền lợi cho người dân, Sở Y tế Hà Nội đã có văn bản chỉ đạo về việc kê đơn bán thuốc Monupiravir.
Để đảm bảo quyền lợi chính đáng cho người dân, tránh mua phải hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Và việc lợi dụng dịch bệnh để đầu cơ tăng giá, gây ảnh hưởng tiêu cực đến trật tự xã hội.
Ngày 1 tháng 3, Sở Y tế Hà Nội đã có văn bản chỉ đạo về việc kê đơn bán thuốc Monupiravir.
Tuy nhiên, ngay trong sáng ngày 2 tháng 3, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Y tế có văn bản chỉ đạo.
Cắt giảm ngay thủ tục hành chính liên quan đến việc người bệnh phải có giấy xác nhận F.
và đơn thuốc mới được mua thuốc điều trị covid mười chín.
Vậy cụ thể, để mua được thuốc Monopiravir, người dân cần nghe theo ai?
Theo Sở Y tế yêu cầu, các cơ sở kinh doanh thuốc phải tuân thủ quy định về thực hành tốt bảo quản thuốc.
GSP, thực hành tốt phân phối thuốc GDP và thực hành tốt bán lẻ thuốc GPP.
Thực hiện nghiêm việc bán thuốc.
Theo đơn. Đặc biệt, chỉ bán thuốc có hoạt chất Monopiravir cho người mắc COVID-19.
Có đơn thuốc đúng quy định, tư vấn nguy cơ, lợi ích cho bệnh nhân khi bán thuốc.
Và cập nhật ngay dữ liệu xuất nhập vào hệ thống dữ quốc gia.
Tuyệt đối không được lợi dụng tình hình dịch bệnh để đầu cơ, tích trữ, đẩy giá thuốc tăng cao.
Trung tâm Kiểm nghiệm thuốc mỹ phẩm thực phẩm Hà Nội tăng cường lấy mẫu để giám sát chất lượng thuốc.
Phát hiện thuốc không đạt chất lượng, không có nguồn gốc xuất xứ, báo cáo Sở Y tế.
Cục Quản lý Dược để xử lý theo quy định.
Sở Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các quận huyện thị xã chỉ đạo phòng y tế và đơn vị liên quan.
Như quản lý thị trường, truyền thông, thông báo đến các nhà thuốc trên địa bàn.
Quản lý việc bán thuốc theo đơn và tư vấn nguy cơ, lợi ích cho bệnh nhân khi bán thuốc.
Kiểm tra giám sát việc bình ổn giá thuốc, kinh doanh thuốc có chứa hoạt chất Monupiravir.
Tại các nhà thuốc trên địa bàn quản lý, tránh việc đầu cơ.
Tăng giá gây ảnh hưởng tiêu cực đến tình hình kinh tế xã hội.
Trước đó, báo chí phản ánh về thủ tục cứng nhắc khiến người dân vất vả.
Khi phải tự xoay sở mua thuốc điều trị covid mười chín.
Cụ thể, từ thời điểm thuốc Monopiravir chính thức lên kệ ở các cửa hàng dược phẩm.
Người mua được thuốc này không nhiều.
Lý do là người mua không đáp ứng đủ quy định như phải có giấy xác nhận là f.
Có đơn thuốc do bác sĩ ký.
Tên, bác sĩ Trương Hữu Khanh, chuyên gia dịch tễ cho rằng, bán thuốc kháng virus.
Theo đơn bác sĩ kê là đúng, nhưng với Covid-19, quy định này trở nên quá khó khăn và nhiêu khê.
Đến nay, vẫn chưa có quy định cụ thể bác sĩ nào được quyền kê đơn này.
Còn nếu chờ giấy xác nhận F của địa phương thì đã muộn vì thuốc chỉ dùng.
Trong những ngày đầu mắc Covid-19.
Do vậy, nên cắt giảm thủ tục, nếu không người bệnh vẫn rất khó khăn khi tiếp cận thuốc.
Thủ tướng lưu ý, Bộ Y tế căn cứ tình hình thực tiễn và tham khảo kinh nghiệm các nước.
Để khẩn trương quyết định việc cấp phép nhập khẩu và sử dụng thuốc điều trị covid mười chín.
Đồng thời yêu cầu Bộ Y tế có văn bản chỉ đạo, hướng dẫn cắt giảm.
Thủ tục hành chính liên quan đến việc mua thuốc phòng chống covid mười chín.
Chuyển sang những tin tức liên quan đến tình hình COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trước áp lực quay trở lại trường học bắt đầu từ tháng 2 năm 2021.
Trường ở tp hcm được cấp 50.000 kit test nhanh cho COVID-19.
Hơn 50.000 bộ sinh phẩm xét nghiệm nhanh COVID-19 được cấp về cho trường học.
Để tầm soát các ca nghi nhiễm.
Ngày 3 tháng 3, Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm triển khai phân bổ mỗi trường 20 bộ sinh phẩm.
Theo chủ trương của Ủy ban Nhân dân thành phố, khi sử dụng hết số lượng được cấp, trường sẽ được bổ sung.
Ngoài số kit được cấp phát, phần lớn trường đều chuẩn bị 50 đến 100 kit test nhanh.
Bằng kinh phí tại chỗ, một số trường huy động từ phía hội phụ huynh.
Theo các quy định, các trường dùng bộ sinh phẩm này tầm soát các ca nghi nhiễm trong trường.
Tức là những người có ít nhất hai trong số các biểu hiện lâm sàng.
Sốt, ho, đau họng, chảy nước mũi, nghẹt mũi, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh.
Giảm hoặc mất vị giác, giảm hoặc mất khứu giác, đau, nhức đầu, tiêu chảy, khó thở.
Viêm đường hô hấp hoặc có yếu tố dịch tễ.
Việc cấp bộ sinh phẩm diễn ra sau khi nhiều trường rơi vào tình trạng khó khăn.
Do thiếu kinh phí mua kit test nhanh để tầm soát F F1.
Cùng với đó, Ủy ban nhân dân tp Hcm điều chỉnh một số nội dung hướng dẫn kiểm soát F0 F1 trong trường.
Theo đó, nếu phát hiện F, nhà trường sử dụng kit test dự phòng để tầm soát F và các trường hợp nghi nhiễm.
Việc tầm soát F1 do y tế địa phương hỗ trợ.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Dương Anh Đức đã có chỉ đạo khẩn về việc điều chỉnh một số nội dung quy định.
Tại bước 3 trong quy trình xử trí khi phát hiện trường hợp F ở các cơ sở giáo dục.
Học sinh được xác định là F1 sẽ ở nhà, cách ly 5 ngày nếu đã tiêm đủ hai mũi vaccine hoặc 7 ngày.
Nếu chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều và được học trực tuyến.
Hết thời gian cách ly, cha mẹ tự xét nghiệm nhanh cho con.
Thông báo cho giáo viên chủ nhiệm bằng hình ảnh kết quả xét nghiệm qua email và tin nhắn.
Nếu không có điều kiện xét nghiệm tại nhà, phụ huynh đưa con đến trạm y tế để nhân viên y tế thực hiện.
Kết quả được báo về trường tương tự như trên.
Đối với việc theo dõi sức khỏe của các học sinh lớp có f.
Cơ sở giáo dục phải lập danh sách học sinh thuộc nhóm nguy cơ như béo phì.
Mắc các bệnh mãn tính, bệnh lý bẩm sinh để theo dõi sát sao sức khỏe trong vòng 10 ngày.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Dương Anh Đức yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh.
Hướng dẫn, nhắc nhở các cơ sở giáo dục thực hiện đúng tinh thần chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Không được yêu cầu phụ huynh thực hiện thêm các xét nghiệm không cần thiết.
Như yêu cầu xét nghiệm định kỳ hàng tuần, xét nghiệm RT-PCR để khẳng định âm tính.
Ngành giáo dục và đào tạo phải chủ động phối hợp với Sở Y tế, Ủy ban nhân dân tp Thủ Đức và các quận huyện.
Tăng cường kiểm tra việc thực hiện các biện pháp, quy định về phòng chống dịch và quy trình xử lý khi có F trong trường học.
Có thể thấy sau thời gian ngắn trở lại trường học, số lượng giáo viên, học sinh là F0 F1 tăng cao.
Khiến trường học, giáo viên gặp khó khăn trong việc tổ chức dạy học.
Tại các trường phổ thông, học sinh và giáo viên là F tăng mỗi ngày.
Khiến cho nhiều địa phương phải đóng cửa trường học hoặc cố cầm cự trong những ngày qua.
Sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, hầu hết các địa phương trên cả nước đã cho học sinh các cấp học trở lại trường trực tiếp.
Mặc dù đã thực hiện tốt công tác phòng chống dịch Covid-19, nhưng thời gian gần đây.
Số học sinh, cán bộ, giáo viên tại các cơ sở giáo dục trên cả nước nhiễm Covid-19 tăng nhanh.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch Covid-19, nhiều tỉnh thành phố vừa phải quyết định điều chỉnh hình thức.
Học cho học sinh từ trực tiếp sang trực tuyến. Mới đây.
Tại Đồng Nai, sau hơn 2 tuần tổ chức dạy và học trực tiếp từ 14 tháng 2 đến mùng 2 tháng 3.
Toàn tỉnh ghi nhận gần 11 học sinh, giáo viên mắc Covid-19.
Do số ca mắc tăng cao nên nhiều lớp học ở Đồng Nai phải chuyển sang dạy và học trực tuyến.
Theo ghi nhận tại Hà Nội, có trường số giáo viên mắc Covid-19 đã chiếm hơn một nửa.
Mặc dù nguyên tắc là các thầy cô F được nghỉ ngơi điều trị, nhưng do thiếu giáo viên.
Nên một số trường động viên những trường hợp không có triệu chứng hoặc đủ sức khỏe.
Thì tham gia các giờ dạy trực tuyến.
Để việc học của học sinh không bị gián đoạn.
Một hiệu trưởng trường trung học cơ sở trên địa bàn thành phố Hà Nội cho biết.
Hiện tại, nhiều thầy cô mắc Covid-19, trong đó trường học rơi vào cảnh thiếu giáo viên trầm trọng.
Bên cạnh lịch dạy của mình, các thầy cô trong trường phải sắp xếp lại thời gian.
Để đảm đương thêm công việc của những đồng nghiệp đang là F.
Khó khăn lớn nhất là giáo viên, học sinh F F1 rất nhiều, luân phiên nhau nghỉ.
Giáo viên F0, F1 có thể nghỉ dạy hoặc dạy trực tuyến.
Tuy nhiên, học sinh vẫn đến trường học trực tiếp.
Nên nhà trường lại phải bố trí giáo viên khác quản lý lớp.
Tôi rất lo nếu trong thời gian dài, giáo viên của mình sẽ không đủ sức để đứng lớp.
Với các trường đại học, tình hình các ca F liên tục tăng.
Dự kiến khi toàn bộ sinh viên quay trở lại học trực tiếp, số lượng sinh viên là F sẽ rất lớn.
Trường đại học dự báo lúc đó sẽ rất khó khăn trong công tác điều trị và phòng chống dịch.
Đến thời điểm này, nhiều sinh viên lỡ đến thành phố, thuê trọ trả tiền thuê nhà rồi.
Nhưng lại phải ở nhà trọ để học trực tuyến vì nhà trường dạy học on off đan xen.
Vẫn biết dịch bệnh là bất khả kháng, khó có thể có một phương án toàn diện đáp ứng mọi điều kiện.
Nhất là diễn biến dịch Covid-19 phức tạp như hiện nay.
Nhưng kế hoạch dạy học, biện pháp phòng chống dịch liên tục thay đổi.
Khẩu hiệu chỉ có một học sinh đến lớp vẫn mở cửa lớp.
Tổ chức song song hai hình thức giảng dạy trực tiếp và trực tuyến dẫn đến gây khó khăn.
Cho cả giáo viên, học sinh, sinh viên và nhà trường.
Liệu cách làm này có hiệu quả và phù hợp không khi nhiều trường còn không đủ giáo viên để đứng lớp?
Câu trả lời này xin dành cho các bậc phụ huynh và những người đang đứng trên vai trò quản lý.
Hãy cân nhắc và suy xét thật kỹ lưỡng.
Một tỉnh phía Tây Bắc đang có tốc độ lây nhiễm kỷ lục, đó chính là Yên Bái.
Sau khi ghi nhận số ca mắc COVID-19 liên tiếp tăng kỷ lục.
Chủ tịch tỉnh Yên Bái đã có văn bản hỏa tốc.
Yêu cầu các địa phương trong tỉnh chậm nhất là 10 ngày phân đấu hạ cấp độ dịch.
Trong những ngày qua, tỉnh Yên Bái đã ghi nhận số ca mắc Covid-19 liên tiếp tăng kỷ lục.
Đơn cử từ ngày 27 tháng 2 đến ngày 2 tháng 3.
Tỉnh này ghi nhận số ca mắc tăng liên tục từ 1.994 ca mắc ngày 27 tháng 2.
Ca mắc ngày 28 tháng 2, 2.118 ca mắc ngày 1 tháng 3, 2.293 ca mắc ngày 2 tháng 3.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh, số ca mắc Covid-19 liên tục tăng cao.
Ngày 3 tháng 3, ông Trần Huy Tuấn.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã có văn bản hỏa tốc gửi các địa phương trong tỉnh.
Yêu cầu chậm nhất 10 ngày phấn đấu hạ cấp độ dịch, mức độ dịch cấp 4 xuống cấp 3.
Cấp 3 xuống cấp 2 và cấp 2 xuống cấp 1.
Hướng tới mục tiêu đưa tỉnh Yên Bái trở về tỉnh vùng xanh trên bản đồ Covid.
Yên Bái yêu cầu ban chỉ đạo phòng chống dịch các địa phương khẩn trương hoàn thành.
Việc tiêm vaccine phòng COVID-19 cho những người đã đến lịch tiêm.
Tuyệt đối không được để sót đối tượng chưa được tiêm chủng và đối tượng chưa được tiêm đủ liều vaccine.
Chuẩn bị sẵn sàng mọi điều kiện về cơ sở vật chất, trang thiết bị, phương tiện bảo quản, địa điểm.
Nhân lực để tiêm chủng cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi ngay sau khi được cung ứng vaccine.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch tỉnh Yên Bái yêu cầu tăng cường kiểm tra công tác phòng chống dịch.
Tại các cơ quan, đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp, nhất là tại cơ sở sản xuất, chợ, siêu thị, nhà ga, bến xe.
Xử lý nghiêm các vi phạm về phòng chống dịch COVID-19 theo quy định.
Yên Bái yêu cầu Sở Y tế theo dõi cập nhật diễn biến, đánh giá tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Thường xuyên báo cáo, tham mưu, đề xuất với ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh.
Ủy ban nhân dân tỉnh các giải pháp khả thi đảm bảo khống chế hiệu quả dịch COVID-19 trên địa bàn.
Ngoài ra, Ban chỉ đạo phòng chống dịch tỉnh Yên Bái yêu cầu Sở Y tế đảm bảo cung ứng đủ vaccine.
Cho các địa phương để kịp thời triển khai tiêm cho người dân, kiểm tra hướng dẫn đôn đốc các địa phương.
Thực hiện tiêm chủng vaccine an toàn, khoa học, hợp lý, hiệu quả và thần tốc hơn nữa.
Yên Bái yêu cầu Sở Công Thương, Ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh tăng cường kiểm tra, đôn đốc.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong các nhà máy, xí nghiệp, doanh nghiệp sản xuất kinh doanh.
Tại các khu cụm công nghiệp trên địa bàn, yêu cầu thực hiện việc xét nghiệm tầm soát định kỳ.
Và xét nghiệm sàng lọc ngay khi phát hiện người lao động có nghi ngờ mắc COVID-19, xử lý nghiêm các vi phạm theo đúng quy định.
Tỉnh Yên Bái cũng yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo cập nhật hướng dẫn mới sổ tay đảm bảo an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Trong trường học, đảm bảo việc dạy và học chủ động, phòng chống dịch COVID-19 một cách cụ thể, rõ ràng, dễ kiểm tra giám sát.
Trong các trường học đảm bảo an toàn, khoa học, hợp lý, hiệu quả và phù hợp với tình hình tại địa phương.
Chúng tôi cho rằng thông tin liên quan đến hội chứng viêm đa hệ thống sau mắc COVID-19 ở trẻ em rất cần quý vị theo dõi.
Nếu bạn cảm giác như ở đâu cũng nghe nói về hội chứng này là do hoảng loạn mà thôi.
Bởi mới đây, bác sĩ Trương Hữu Khanh đã khẳng định không có chuyện trẻ đang khỏe lăn đùng ra mắc hội chứng viêm đa hệ thống sau mắc COVID-19.
Nếu bạn cảm giác như ở đâu cũng nghe nói về MIS-C, hội chứng viêm đa hệ thống sau mắc COVID-19 ở trẻ em, là do hoảng loạn.
Bởi lẽ ngay cả chủng Delta thì MIS-C.
Cũng rất hiếm gặp, tỷ lệ theo thống kê ở nước ta là 1 trên 10.000 trẻ.
Không phải trẻ mắc MIS-C nào cũng nặng đến nỗi phải nằm hồi sức như nhiều người nghĩ.
Không có chuyện một trẻ tự dưng đang khỏe mạnh bỗng lăn đùng ra vì MIS-C.
Thứ nhất, MIS-C chỉ xảy ra trong vòng 2 đến 6 tuần sau khi mắc COVID-19.
Quá thời gian này thì các vấn đề sức khỏe mà trẻ gặp phải không phải là MIS-C, không phải do hậu Covid-19.
Số ca mắc COVID-19 mới theo ngày của Hàn Quốc đã lên mức cao nhất từ trước đến nay.
Trên 176.000 ca trong bối cảnh biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2 đang lan nhanh trên cả nước.
Tuy nhiên, ngày 3 tháng 3, chính quyền Hàn Quốc cho biết số ca nhiễm hàng ngày đã giảm.
Hàn Quốc hôm 3 tháng 3 báo cáo 128 trường hợp tử vong do Covid-19.
Con số cao nhất hàng ngày kể từ khi đại dịch bắt đầu.
Trong khi số tiền nạp hàng ngày giao động gần mốc 200.
Theo các cơ quan y tế, số ca mắc hàng ngày được báo cáo trong 24 giờ ngày thứ tư.
lên đến một trăm chín mươi tám
Tổng số tiền đã lên đến 3.691.488. Cơ quan Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hàn Quốc.
Con số này đã giảm nhẹ so với ngày hôm trước khi đạt 210.
Các cơ quan y tế của nước này giải thích rằng sự sụt giảm phần lớn là do số lượng người được kiểm tra ít hơn.
Số bệnh nhân COVID-19 bị nặng đã tăng lên đến 766 người, từ 762 người một ngày trước đó.
Với những trường hợp tử vong gần đây nhất.
Số người chết tích lũy.
Lên tới 8.394 người và tỷ lệ tử vong là 0,23%, KDCA cho biết.
Mặc dù số ca tử vong và bệnh nhân nguy kịch liên quan đến virus tiếp tục tăng.
Nhưng chính phủ Hàn Quốc ám chỉ rằng điều đó có thể làm giảm bớt các quy tắc làm xa rời xã hội.
Son Young-rae, người phát ngôn của Bộ Y tế và Phúc lợi cho biết hôm thứ Tư rằng.
Chính phủ này nhận thấy rằng hiệu quả của việc tăng cường các quy định về cách xa xã hội là khá thấp vào lúc này.
Chính phủ sẽ công bố quyết định của mình.
Trong cuộc họp của người đứng đầu trụ sở chính của Bộ Đối phó với thảm họa và An toàn Trung ương vào thứ Sáu.
Trong thời gian chờ đợi, chính phủ sẽ tập trung vào việc xét nghiệm và điều trị những nhóm dân số có nguy cơ cao.
Để bù đắp năng lực y tế hạn chế.
Để chống lại tình trạng ngày càng gia tăng các ca nhiễm trùng ở trẻ em.
Chính phủ cho biết họ đã bổ sung thêm 26 bệnh viện mới và sẽ đặc biệt giải quyết những trẻ em bị nhiễm COVID-19.
Chính phủ Hàn Quốc dự báo làn sóng dịch bệnh hiện nay sẽ đạt đỉnh vào giữa tháng 3.
Với khoảng 250.000 ca nhiễm một ngày khi biến thể Omicron tiếp tục lây lan trên cả nước.
Nhằm ứng phó với diễn biến mới của dịch bệnh, từ ngày 1 tháng 3, Hàn Quốc quyết định tạm dừng áp dụng thẻ thông hành phòng dịch.
Xác nhận hoàn tất tiêm chủng và xét nghiệm âm tính với COVID-19 tại 11 loại hình cơ sở tập trung đông người như nhà hàng, quán cà phê.
Ngoài ra, Hàn Quốc sẽ hủy bỏ yêu cầu người dân xuất trình giấy chứng nhận tiêm chủng.
Hoặc xét nghiệm âm tính khi vào bất kỳ không gian nào trong nhà.
Giới chức Hàn Quốc cho biết, việc bỏ quy định trên là cần thiết khi chính phủ chuyển trọng tâm chống dịch sang hướng ưu tiên nhóm nguy cơ cao.
Như người cao tuổi, người có bệnh nền. Động thái này cũng giúp giải tỏa các nguồn lực để phục vụ chống dịch tại nước này.
Thưa quý vị, hiện nay biến thể COVID-19 vẫn là một ẩn số đang được các chuyên gia, nhà khoa học trên thế giới giải mã.
Tuy nhiên, theo nhiều nghiên cứu, biến thể này có thể là một tín hiệu mừng để kết thúc đại dịch.
Chúng tôi sẽ cập nhật những tin tức mới nhất về biến thể này tới quý vị.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.